Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Đỗ Thị Lan Phương, sinh năm 1980, ở thị trấn Như Quỳnh, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh hương yên đã ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam đỗ thị lan phương sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ở thị trấn như quỳnh huyện văn lâm tỉnh hương yên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản
Với số tiền hơn 3 tỷ đồng. Số tiền còn lại hơn 1,5 tỷ đồng đối tượng này đã chiếm đoạt hết. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.